Công an huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam các đối tượng Nguyễn Quang Tây, Trần Minh Huy, Dương Ngọc Trường và Lê Thanh Sang về hành vi cố ý gây thương tích. Các đối tượng này khai nhận.

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé